Công an xã Trịnh Tường nhận được tin báo, một mặt lực lượng công an đã tổ chức xuống hiện trường nơi xảy ra vụ việc.
Mặt khác, báo cáo sự việc lên công an huyện Bát Sát.
Xét tính chất phức tạp của vụ việc, công an huyện Bát Sát đã điện báo lãnh đạo công an tỉnh.
Các đơn vị nghiệp vụ xin ý kiến và phối hợp điều tra.
21 giờ 30 phút ngày 9 tháng 8 năm 2016, công an huyện có nhận tin báo của công an xã.
Tại thôn Phìn Ngan, xã Trịnh Tường xảy ra một vụ án mạng trong một gia đình. Hiện nay.

Về cái nội dung vụ việc và triển khai các lực lượng ngay tại chỗ cùng với nhân dân ở khu vực đó.
Để tìm kiếm những người mà hiện nay là trong gia đình là không có mặt ở nhà.
Trong thời gian khoảng 3 tiếng đồng hồ tìm xung quanh thì bắt đầu phát hiện ra các nạn nhân đã bị giết.
Từ dấu vết hiện trường và kết quả khám nghiệm tử thi các nạn nhân, bước đầu cơ quan điều tra nhận.

Tượng phải là người địa phương, thông thạo địa bàn và có quan hệ với gia đình nạn nhân.
Đồng thời giả thuyết đặt ra là có thể đối tượng khi thực hiện hành vi trộm cắp tài sản bị phát hiện nên đã ra tay giết người diệt khẩu. Ở đây thì nói với các đồng chí hiểu.
đối tượng thì đã thông thuộc địa bàn
Là không quen với cái rừng núi, thế còn đối tượng thì lại thông thuộc địa bàn. Nhưng cái đầu tiên mà khi xảy ra vụ việc thì chúng tôi đã phân công ngay cái lực lượng là một mặt.
Là một tổ khám nghiệm hiện trường, một tổ khám nghiệm tử thi và thu thập ngay dấu vết.
Và một tổ truy xét nhanh tất cả, sàng lọc tất cả những đối tượng xung quanh.
Và chúng tôi họp nhanh mà chúng tôi đã có một cái nhận định rất ngắn gọn.
Đó là đối tượng phải là người vùng đồng bào tại chỗ.
Và phải là quen biết với gia đình.
Trịnh Tường là địa bàn giáp với biên giới Trung Quốc, địa hình rừng núi hiểm trở.
Từ trung tâm huyện, muốn vào xã phải đi gần 40 km.
Trong khi đó từ xã muốn vào được thôn Phìn Ngan.
Nơi xảy ra vụ án chỉ cách co đi bộ gần một tiếng đồng hồ, dốc núi quanh co.
Cách chưa đầy 5 cây số từ trung tâm xã Trịnh Tường, men theo con đường mòn núi rừng ngoằn ngoèo.
Thôn Phìn Ngan như lọt thỏm giữa rừng già cổ thụ.
Hầu hết người dân thôn Phìn Ngan đều là đồng bào người Dao.
Trong khi đó, địa điểm xảy ra vụ trọng án thuộc khu vực dẻo cao của xã, dân cư thưa thớt.
Và với các lực lượng chức năng tham gia phá án.
Thì chỉ khó khăn của địa bàn không thôi đã ảnh hưởng rất lớn đến công tác điều tra.
Xác minh phục vụ cho quá trình phá án.
Ngay sau khi xảy ra vụ án vào đêm ngày 9 tháng 8 năm 2016.
Thì cái tiếp cận ban đầu với vụ án.
Nó cũng rất là khó.
Thứ nhất là địa bàn nó quá xa so với trung tâm huyện cũng như trung tâm xã.
Cái thứ hai là đường đi rất là khó khăn.
Và nó ở đây thì thời tiết thì nó rất khắc nghiệt.
Ngày thì nắng, đêm thì mưa.
Mà khi lên trên đấy là nó vào nửa đêm và mưa rất là to.
Quá trình tiếp cận với hiện trường thì phải mất 3 tiếng đồng hồ.
Thì chúng tôi mới từ công an huyện lên đến địa bàn được.
Nên đấy là một cái khó khăn đối với lực lượng điều tra.
Khi tiếp cận ban đầu.
Bản Phìn Ngan, xã Trịnh Tường là bản của người dân tộc Giao.
Cuộc sống người dân chỉ quanh năm với nương rẫy bình yên như cây cỏ.
Tuy là vùng cao nhưng đời sống của bà con được đánh giá là khấm khá.
Nhờ vào nguồn lúa nương và trồng thảo quả.
Nhiều năm nay thảo quả được giá, mùa màng tốt tươi.
Nhà nào cũng có thóc lúa dự trữ.
Vậy mà từ khi nghe tin vụ thảm án xảy ra và kẻ giết người đã trốn vào rừng.
Không ai dám lên giấy nữa.
Một bầu không khí u ám như bao trùm cả bản.
Là những gì đang diễn ra đối với người dân Phìn Ngan.
Ngay sau khi có mặt tại hiện trường, các trinh sát, điều tra viên.
Thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, truy tìm dấu vết đối tượng gây án để lại.
Thế nhưng tại địa bàn xảy ra án mạng liên tục mấy ngày trời đổ mưa tầm tã.
Cộng thêm với hậu quả của đợt lũ quét do hoàn lưu bão.
Đã làm cho công tác thu thập dấu vết chứng cứ rất khó khăn.
Địa bàn thôn Phìn Ngan thì là địa bàn rừng núi, là toàn rừng già.
Và cái điều kiện không khí và thời tiết thì rất là khắc nghiệt.
Toàn bộ quá trình chúng tôi trinh sát thì nói chung là.
Cái thời gian về và không gian thì thường xuyên chúng tôi phải đi những đoạn đường rừng dốc.
Và rất là cheo leo. Và đồng thời vào đó nữa thì rất là nhiều muỗi và vắt cá.
Nhưng mà những cái khó khăn này nó gây cản trở gì trong công tác trinh sát? Dạ có rất nhiều.
Bởi vì là sau quá trình xác minh thì xác định đối tượng Tẩn Ông Lải.
Thì là người sinh ra và lớn lên tại vùng núi đó.
Và rất là thuộc địa bàn cũng như là các cái đường đi lối lại trong rừng.
Và chúng tôi thì cũng tập trung khắc phục những khó khăn đó.
Để bám sát và địa bàn và bám sát đối tượng.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Cơ quan chức năng nhận thấy các nạn nhân tử vong do đa chấn thương vùng đầu.
Hung thủ xuống tay hết sức dã man.
Đồng thời đưa thi thể các nạn nhân xa cách nhau nhằm tránh sự phát hiện.
Song song với công tác nghiệp vụ tại hiện trường vụ án.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội tổ chức họp bàn phương án.
Đồng thời tăng cường thêm lực lượng bám nắm hiện trường.
Truy tìm manh mối của hung thủ.
Cho dù là nhỏ nhất.
đối tượng trốn vào khu rừng thì nực nượng
Trốn vào khu rừng thì lực lượng cảnh sát hình sự và được sự dưới lãnh đạo của ban giám đốc công an tỉnh.
Thì chỉ đạo đã phối hợp rất nhiều lực lượng.
Và chia thành 4 tổ để tổ chức mai phục ngăn chặn.
Đầu tiên là ban giám đốc chỉ đạo.
Ban chuyên án phải ngăn chặn không cho đối tượng trốn sang bên Trung Quốc.
Và trốn ra ngoài địa phương khác thì sẽ gây khó khăn cho việc bắt giữ.
Cái thứ hai là phải làm tốt công tác bảo vệ nhân dân.
Để tránh đối tượng tiếp tục gây ra các vụ án.
Gây thương tích hoặc là gây tử vong cho bà con nhân dân.
Ở trên địa bàn.
Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Công an tỉnh Lào Cai đã báo cáo thường trực tỉnh ủy lãnh đạo.
Bộ Công an và Cục Nghiệp vụ để xin ý kiến chỉ đạo.
Và phối hợp điều tra làm rõ vụ án.
Trong các ngày từ ngày 10 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9.
Hàng chục cuộc họp bàn phương án được ban chuyên án tổ chức.
Công an tỉnh Lào Cai đã huy động gần 200 chiến sĩ điều tra viên.
Trinh sát có kinh nghiệm năng lực để tập trung đấu tranh làm rõ vụ án.
Sau khi mà chúng tôi đã họp rất là ngắn, cũng là báo cáo.

Cũng như báo cáo về phía Bộ Công an.
Và được đồng chí ngày hôm sau đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Lê Quý Vương đã có mặt tại địa bàn để.
Chỉ đạo xử lý và bắt giữ đối tượng.
Ở đây có một cái khó khăn ở chỗ này.
Khi tôi báo cáo đồng chí Thứ trưởng.
Là bây giờ cái đối tượng này là người địa phương.
Thông thạo địa bàn, thông thạo rừng núi.
Cái phương án là của chúng tôi là làm sao đó.
Không để đối tượng.
Sang bên kia biên giới Trung Quốc.
Rồi tuần tra kiểm soát công khai.
Bằng tất cả các biện pháp nghiệp vụ để tuần tra kiểm soát thông quan.
Còn phía bên trong nội địa.
thì chúng tôi áp dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ
Cũng như là vận động quần chúng nhân dân.
Tố giác tội phạm.
Đảm bảo làm sao bắt giữ đối tượng an toàn.
Và không để xảy ra cái mất an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Cũng như là cho người dân.
Tiếp tục tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Qua sàng lọc, các đối tượng nổi lên trên địa bàn.
Ban chuyên án nhận thấy.
Nổi lên đối tượng Tẩn Láo Lở là người cùng thôn.
Tiến hành xác minh sâu về đối tượng.
Các trinh sát nhận thấy.
Lở tuy là hàng xóm ở gần gia đình nạn nhân.
Nhưng lại có mâu thuẫn từ việc bị phạt vạ số tiền 7 triệu đồng từ 3 năm trước.
Vì hành vi sàm sỡ chị Tần Là Mẩy, vợ anh này.
Mâu thuẫn giữa Lở và gia đình nạn nhân dai dẳng từ đó.
Bản thân Lở là thanh niên ngổ ngáo.
Phá phách ở địa bàn.
Hay trộm cắp cờ bạc.
Với sự chăm chỉ nương giấy của mọi người.
Lở thích xuống phố nhiều hơn.
Anh ta đi làm cửu vạn ở khu vực cửa khẩu nhiều năm.
Mặc dù đã có vợ và hai con nhỏ.
Nhưng Lở ít khi về nhà.
Thời điểm sau khi phát hiện vụ việc.
Lở đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đây là một vụ án rất là nghiêm trọng.
Chúng tôi cũng xác định là.
Biện pháp vận động quần chúng tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Được đặt lên hàng đầu.
Bởi vì đây là một địa bàn biên giới.
Cũng như là cái địa bàn chủ yếu là người dân tộc thiểu số sinh sống.
Chúng tôi đã bố trí các lực lượng trinh sát và điều tra viên.
Tiếp cận quần chúng nhân dân.
Và vận động quần chúng nhân dân.
Để tham gia phát hiện tố giác các hành vi.
Các biểu hiện xuất hiện của đối tượng tại các địa bàn.
Để thu thập.
Cũng như giúp cho lực lượng điều tra tiến hành truy xét.
Về cái hành vi hoạt động hành trình của đối tượng.
Và đã đem lại hiệu quả rất tốt.
Trong thời gian xảy ra vụ án.
Ban chuyên án có phân công.
Điều các lực lượng vào có lúc huy động có đến 200 cán bộ chiến sĩ.
Quá trình đối tượng thì quá là thông thạo địa bàn.
Công việc tiến hành xác minh.
Truy bắt là rất là khó khăn.
Vì đối tượng là người dân tộc.
Là người địa phương ở cái khu vực đó.
Trong các truy bắt là rất là vất vả cho cán bộ chiến sĩ.
Trong thời điểm đó xảy ra vụ án thì mưa nhiều.
Rất chi là thất thường.
Đâm ra là cái việc mà truy bắt đối tượng là rất là khó khăn.
Dù đã điều động nhiều lực lượng cùng tham gia phá án.
Nhưng do tính chất vụ án mạng phức tạp.
Địa bàn xảy ra vụ án lại là nơi biên giới giáp Trung Quốc.
Rừng núi hiểm trở nên chưa có kết quả.
Thế xong 25 ngày thì báo cáo đồng chí là tôi chia thành 4 mũi.
Tất cả các tổ công tác đều phải hóa trang mật phục ở trên rừng núi sâu.
Vận động quần chúng nhân dân phối hợp với các lực lượng biên phòng.
Dân quân, rồi công an xã, rồi bà con.
Dù đã điều động nhiều lực lượng cùng tham gia phá án.
Nhưng do tính chất vụ án mạng phức tạp.
Địa bàn xảy ra vụ án lại là nơi biên giới giáp Trung Quốc.
Rừng núi hiểm trở nên chưa có kết quả.
Tập hợp những tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ban chuyên án khẳng định.
Hung thủ gây ra vụ thảm án chính là Tần Láo Lở.
Dự đoán khả năng đối tượng có thể trốn sang bên kia biên giới.
Lực lượng công an khẩn trương phối hợp với lực lượng biên phòng.
Chốt chặn toàn bộ hơn 20 km đường biên thuộc 10 xã biên giới.
Đồng thời trao đổi thông tin với công an Trung Quốc.
Để kịp thời bắt giữ nghi phạm khi bị phát hiện.
Ngoài việc khoanh vùng các mối quan hệ.
Các khu vực đối tượng có thể ẩn náu.
Những nơi có liên quan đến đồng bào dân tộc Giao trên toàn huyện.
Công an huyện Bát Sát đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Ra thông báo nhân dân tham gia tố giác tội phạm.
Sau khi vụ án xảy ra thì công an huyện đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Để đồng chí chủ tịch phát hành một công văn.
Cái nhất là đề nghị toàn thể nhân dân trên địa bàn huyện tham gia tố giác tội phạm.
Để nhanh chóng phát hiện ra đối tượng để cơ quan điều tra bắt.

Khu vực xảy ra án mạng.
Không có sóng điện thoại.
Lại xa khu dân cư đã gây khó khăn cho các lực lượng phá án trong công tác phối hợp.
Nhưng dù khó khăn, ban chuyên án vẫn đặt ra quyết tâm tìm ra hung thủ trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, khó khăn vất vả nhất của anh em là không hiểu được tiếng bản địa.
Nên khá khó khăn trong việc nghe và hiểu tiếng của đồng bào.
Để thu thập thông tin, tài liệu chứng cứ của vụ án.
Bên cạnh lực lượng trinh sát bám địa bàn Phìn Ngan.
Các mũi chủ công của phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về trật tự xã hội.
Với sự phối hợp của các đơn vị chức năng thuộc công an tỉnh Lào Cai.
Đã không bỏ qua bất cứ chi tiết nhỏ nào dẫn đến manh mối của thủ phạm dù là nhỏ nhất.
Ngày 12 tháng 8, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trực tiếp đến hiện trường nghe và cho ý kiến về công tác điều tra vụ án.
Tại buổi làm việc, Đại tá Đinh Tiên Quân, Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai.
Báo cáo về tiến độ điều tra vụ án.
Xin ý kiến về các công tác tiếp theo.
Đồng chí Thứ trưởng ghi nhận và đánh giá cao Công an Lào Cai.
Đã tích cực triển khai lực lượng áp dụng nhiều biện pháp để điều tra khám phá vụ án.
Đồng thời đồng chí chỉ đạo Tổng cục Cảnh sát và Công an tỉnh Lào Cai.
Tập trung lực lượng nhanh chóng điều tra làm rõ.
Bắt giữ thủ phạm góp phần ổn định tình hình.
Làm tốt công tác tư tưởng để nhân dân yên tâm lao động sản xuất.
Nhận được chỉ đạo trực tiếp từ lãnh đạo Bộ Công an.
Các thành viên trong ban chuyên án đã tích cực vào cuộc.
Lúc này, quyết tâm truy bắt bằng được hung thủ gây án được đẩy lên cao hơn bao giờ hết.
Các mũi trinh sát sau khi nhận dấu vết.
Thu thập tài liệu chứng cứ từ những người biết việc.
Đã dựng lại toàn bộ di biến động của những người dân trong vùng hay qua lại địa bàn.
Thế nhưng khó khăn đặt ra đối với lực lượng phá án là đối tượng Tẩn láo lở.
Là người địa phương, thông thả địa bàn.
Có một biệt tài là leo trèo rất giỏi.
Trước đây Tản Láo Lở là người chuyên đi tìm và lấy phong lan giữa rừng già.
Những cây phong lan quý mọc ở vách đá hoặc các cây cổ thụ cao hàng chục mét.
Hắn vẫn leo lên lấy để mang sang Trung Quốc bán kiếm tiền.
Có những lúc lực lượng truy bắt tưởng như đã bắt được đối tượng.
Nhưng do địa hình hiểm trở, hắn lại trốn thoát.
Quá trình chúng tôi truy tìm đối tượng.
Thực ra đối tượng này rất là manh động và đối tượng thông thuộc về địa bàn.
Khi mình đi ở cái phía cái đường mòn thì đối tượng có thể ở trên núi cao.
Đối tượng lên vách đá trèo lên cây.
Đối tượng quan sát được hết những cái đường đi lối lại và cái cách mình triển khai các đội hình nó như nào.
Thế sau đó là nhiều lần họp rút kinh nghiệm thì chúng tôi cũng đã.
Cuối cùng thì chúng tôi cũng đã sử dụng nhiều cái biện pháp thì cũng đã xác định được.
Tung tích của đối tượng nó rõ hơn.
Các mối quan hệ của Tần Láo Lở tại địa bàn giáp danh như Tà Lùng.
Vĩ Kém, Nậm Trơn của xã Cốc Mỹ tiếp tục được các trinh sát bám chặt.
Đang là mùa mưa nên việc đi lại cực kỳ gian nan, mũi vắt nhiều vô kể.
Chỉ dừng chân mấy phút đã thấy cả trăm con vắt đánh hơi người tìm kiếm.
Hiện trường vụ án giáp danh với rừng già là rừng vầu.
Khu vực đầu nguồn, cây cối rậm rạp, dây leo chẳng chịt không dễ đi lại.
Thế nhưng với quyết tâm cao độ của lực lượng phá án, vòng vây dần khép chặt.
Đúng như nhận định của ban chuyên án, khi lực lượng công an làm gắt.
Địa bàn hoạt động của Tẩn Láo Lở ngày càng bị thu hẹp.
Có lần 2 ngày lở phải ăn nõn chuối.
Hoặc củ mài cầm hơi.
Chính vì bị vây kín, tên sát nhân này không còn đường trốn chạy.
vào ngày bốn tháng chín năm hai nghìn mười sáu tàn láo lở đối tượng gây ra vụ thảm sát kinh hoàng tại thôn phiền ngan

nói chung cái vụ này hãy subscribe cho kênh la la school để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

Tại cơ quan điều tra, dường như đã xác định được trước sau sẽ bị bắt nên thái độ của Tản Láo Lở khá bình tĩnh.
Hắn khai nhận toàn bộ hành vi tội ác gây ra đối với chị Tần Tà Mẩy và ba cháu nhỏ.
Ba năm trước, khi chị Mẩy về làm vợ nhà anh này một thời gian.
Lở bị gia đình anh này phát hiện khi đang thực hiện hành vi cưỡng hiếp chị Mẩy.
Lở phải chịu phạt vạ số tiền 7 triệu đồng.
Mối thủ tức với gia đình nạn nhân ngấm ngầm dai dẳng trong lò từ đó.
Chiều ngày 9 tháng 8, sau khi sát hại chị Mẩy.
Lở quay lại nhà nạn nhân giết cả ba cháu nhỏ, mang xác đi phi tang.
Độc ác hơn, Lở còn lấy súng kíp của gia đình nạn nhân nạp đạn.
Rồi đặt thành bẫy ở cửa bếp, giống như cách mà người Dao vẫn đặt bẫy săn thú.
Nhằm mục đích khi anh này cùng với bố mẹ đi làm nương về.
Đẩy cửa bếp ra, súng sẽ tự động nhả đạn.
Thế nhưng tội ác tay trời của Tà Láo Lở khiến trời không dung, đất không tha.
Rừng xanh đại ngàn, nơi Lở lẩn trốn những ngày qua cũng không đồng lõa với kẻ xấu.
Đã bắt cái ác phải bước ra đền tội.
Chúng tôi đánh giá một cái việc rất quan trọng thành công của chuyên án này đó là gì?
Đó là cái thứ nhất, là sự lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt của Bộ Công an, đặc biệt của Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quý Vương.
Thứ hai là sự chỉ đạo sát sao của Tỉnh ủy, Ủy ban cũng như của đồng chí Giám đốc Công an tỉnh.
Và thứ ba, cái thành công ở đây đó là cái mà sự nhiệt huyết của cán bộ.
Chiến sĩ khi tham gia cái vụ án này để trực tiếp bắt cái đối tượng.
Đối tượng Tản Láo Lở bị bắt, đồng nghĩa với sự bình yên đã trở lại với thôn bản Phìn Ngan.
Đồng nghĩa với việc hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an, bộ đội biên phòng.
Được ngủ trọn đêm sau gần một tháng trời dòng dã.
Ăn không ngon, ngủ không yên khi kẻ thù ác vẫn còn lẩn trốn.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Với sự vào cuộc quyết liệt và quyết tâm cao độ.
Công an tỉnh Lào Cai đã lần ra manh mối, bắt giữ kẻ gây án.
Kết thúc hành trình 25 ngày mai phục rừng sâu.
Truy tìm hung thủ gây ra thảm án tại thôn Phìn Ngan.
Có thể thấy trong thời gian gần đây, dư luận xôn xao về nhiều vụ thảm án.
Và không khỏi hoang mang, lo lắng.
Tuy nhiên, dưới sự chỉ đạo sát sao, quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an.
Và sự mưu trí dũng cảm của.
Các lực lượng tham gia phá án, đối tượng gây án đã bị bắt giữ.
Chuyên mục Hành trình phá án tuần này của chúng tôi xin dừng lại tại đây.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.